Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường, một nhân viên văn phòng có tên là Nguyễn Hải Bình có hỏi.
Tôi năm nay 30 tuổi, bị huyết áp thấp dưới 100 mm thủy ngân.
Những lúc bị thường đau đầu nặng, choáng váng, đổ mồ hôi, tôi thường phải dùng thuốc giảm đau.
Gần đây tôi có dấu hiệu choáng váng, xây sẩm mặt mày, mọi thứ quay vòng khi thay đổi tư thế.
Xin bác sĩ cho biết huyết áp thấp có nguy cơ bị đột quỵ không và làm cách nào để hết những cơn choáng váng?
Xin mời Phó Giáo sư Cường ạ.
Vâng, thì chúng tôi thấy rằng là thật ra là trong về mặt y học hiện đại là không có khái niệm huyết áp thấp.
Vâng, khoa huyết áp thấp là dành riêng cho y học cổ truyền.
Vâng, đấy cũng như là giáo sư Cảnh vừa trình bày là có thể có những cái bài thuốc, có những cái vị thuốc rất tốt cho những cái trường hợp.
Chúng tôi ghi nhận trên thực tế là huyết áp, thí dụ như là người ta định nghĩa huyết áp của một người bình thường từ 90 cho đến 135 mm thủy ngân.
Thí dụ huyết áp của bạn có thể là 95 mm.
Thủy ngân, huyết áp tâm thu cũng là bình thường.
Nhưng mà đặc điểm của huyết áp cũng như nhịp tim là nó thay đổi theo từng cái nhịp sinh học của mình.
Thế nhưng bây giờ nó có thể dao động, nó tăng giảm 10 mm thủy ngân, đấy là trong cái giới hạn dao động bình thường.
Nhưng mà của bạn nếu mà giảm đi 10 mm thủy ngân thì lúc ấy là huyết áp chỉ còn có 85 trên 60.
Ví dụ như vậy thì đúng là trên thực tế là huyết áp của bạn là thấp rồi. Đấy.
Thấp thì trong y học hiện đại người ta chỉ giải quyết những vấn đề huyết áp.
Thấp đấy là trong cái trường hợp giảm lưu lượng tuần hoàn, sốc tim, rồi sốc nhiễm khuẩn.
Còn những cái bệnh nhân mà huyết áp mà ở giới hạn thấp của người bình thường như vậy.
Và nó thay đổi, nó gây ra triệu chứng thì thường chúng tôi nhờ các thầy thuốc y học cổ truyền giúp cho bệnh nhân.

vâng xin mời phó giáo sư cảnh
Có ý kiến gì Vâng, xin mời Phó Giáo sư Cảnh ạ. Những cái trường hợp mà như giáo sư Cường nói thì cái huyết áp thấp mà nó đem lại cái khó khăn cho cái sinh hoạt của người bệnh.
Hay chóng mặt, rồi đi làm mà nhiều khi mệt mỏi.
Thì những cái việc này thì y học cổ truyền có thể đem là dùng các cái bài thuốc bổ để mà nâng cao cái sức khỏe chính khí của họ.
Như tôi vừa nói, dùng bài thuốc như bài bổ trung ích khí, bài thập toàn đại bổ.
Hoặc là dùng các bạn mà có điều kiện các bạn dùng sâm hàng ngày.
Thì những cái việc này có thể đem lại hiệu quả rất.
Vâng, xin cảm ơn hai vị khách mời.